Tiếp Tổng thư ký mạng lưới lao động châu Á Thái Bình Dương Shoya Yoshida vào chiều ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định APEC không chỉ là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu ở khu vực.
Mà còn đi tiên phong trong việc thúc đẩy tăng trưởng bền vững, cân bằng, bao trùm và an toàn.
Những quan tâm của mạng lưới cũng nằm trong những nội dung ưu tiên của APEC.
Cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Tổng thư ký mạng lưới lao động châu Á Thái Bình Dương Soya Yoshida đã nêu những quan tâm của mạng lưới.
Đồng thời trao cho Phó Thủ tướng bản tuyên bố của mạng lưới gửi tới các nhà lãnh đạo APEC xem xét trong tuần lễ cấp cao tại Đà Nẵng.
Là một khu vực phát triển năng động, chương trình nghị sự của APEC không chỉ giới hạn trong các vấn đề kinh tế và thương mại.
Mà còn mở rộng sang các vấn đề liên quan đến người lao động.
Bao gồm phát triển nguồn nhân lực, y tế, nâng cao quyền năng của phụ nữ, di chuyển lao động.
Đặc biệt, một trong bốn ưu tiên của năm APEC 2017 là thúc đẩy tăng trưởng bao trùm và bền vững.
Trong đó phát triển nguồn nhân lực là nội dung ưu tiên cao nhằm thúc đẩy năng suất lao động.
Cũng như chuẩn bị lực lượng lao động cho tương lai trước sự phát triển nhanh chóng của khoa học công nghệ.
Việc APEC đã tổ chức các hội nghị bộ trưởng riêng về phụ nữ.
Việc làm và y tế tại Việt Nam trong thời gian vừa qua cho thấy APEC cũng rất quan tâm đến các vấn đề xã hội.